Phú Thọ được biết đến là cái nôi của nền văn hóa Lạc Việt, trung tâm sinh tụ của người Việt cổ.
Thời các vua Hùng dựng nước Văn Lang, nhà nước đầu tiên của dân tộc Việt Nam.
Về với Phú Thọ, chúng ta có thể trải nghiệm nét văn hóa độc đáo với nhiều di chỉ khảo cổ.
Di tích lịch sử, lễ hội dân gian, các loại hình nghệ thuật đặc sắc gắn liền với thời đại các vua hùng.
Cội nguồn của dân tộc Việt Nam.
Mặc dù chưa chính thức bước vào mùa lễ hội, nhưng những ngày cận Tết Nguyên đán này.
Du khách gần xa đã có những cuộc hành hương về với đất tổ.
Tọa lạc tại xã Hiền Lương, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Đền Mẫu Âu Cơ là nơi gắn với huyền thoại mẹ Âu Cơ cùng 50 người con đi khai thiên phá thạch.
Dạy dân trồng lúa nước, trồng dâu dệt vải.
Trong khuôn viên của đền có cây đa cổ thụ quanh năm xanh tốt, đã được công nhận là cây di sản Việt Nam.
Xưa kia, ngôi đền được nhân dân xã Hiền Lương xây bằng chất liệu mật mía.
Trải qua chiến tranh, ngôi đền vẫn không hề bị phá hủy.
Ngày nay, đền được xây dựng và tu bổ khang trang hơn, là nơi để du khách thập phương viếng thăm.
Đền Mẫu Âu Cơ mãi là nơi hội tụ những huyền tích về người mẹ của muôn dân đất Việt.
Là điểm đến tâm linh trong hành trình về cội nguồn.
Chúng tôi đã rất chú trọng đến công tác là giữ gìn và bảo tồn.
Vừa rồi vì vậy đối với đền tổ mẫu Âu Cơ thì chúng tôi rất là quan tâm.
Đến vấn đề là nghi lễ thờ phụng và theo đúng cái truyền thống.
Cũng như là để quảng bá gian dạy các cháu, các thế hệ mai sau.
Để luôn luôn hiểu được rằng là nguồn gốc cội nguồn chúng ta là từ đâu mà có.
Và để làm sao giáo dục để thế hệ tương lai luôn có một cái ý thức hướng về đất nước, quê hương.
Sản phẩm du lịch tâm linh của Phú Thọ đang là thế mạnh.
Với sức hấp dẫn đến từ các giá trị văn hóa vật thể, với các di tích, đình.
Đền, chùa cổ kính nguyên sơ, các giá trị văn hóa phi vật thể, diễn sướng dân gian.
Đặc biệt, gắn liền với hai di sản phi vật thể của nhân loại.
Hát xoan Phú Thọ và tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Đã mang đến cho du khách những trải nghiệm độc đáo.
Với sản phẩm du lịch đặc thù hấp dẫn, lượng du khách đến với Phú Thọ.
Đã có những con số ấn tượng, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán và lễ hội đầu xuân.
Khách du lịch đến với tỉnh Phú Thọ vào các dịp Tết Nguyên đán đầu xuân.
Trong những năm gần đây thì có cái chỉ số tăng rất là ấn tượng, trung bình trên 10% một năm.
Lượng khách rất là ổn định. Hàng năm thì khách đến Phú Thọ vào dịp lễ hội đầu xuân.
Thì trung bình khoảng 6 đến 8 triệu lượt khách và nó tương đối ổn định như vậy.
Đến năm 2018 vừa rồi thì lượng khách đến Phú Thọ nó đạt khoảng 8 triệu.
Du lịch tâm linh là một sản phẩm nổi bật, hấp dẫn du khách.
Trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội đầu xuân.
Trong những năm qua của Phú Thọ. Bên cạnh đó, để thu hút khách du lịch.
Tỉnh đã tạo ra những sản phẩm du lịch tâm linh, sinh thái làng nghề.
Nhằm đem lại những trải nghiệm độc đáo cho du khách.